Liên tiếp hai vụ vận chuyển pháo nổ trái phép vừa bị công an thị xã Phước Long.
Tỉnh Bình Phước phát hiện và truy bắt thành công, tăng vật gồm 50,5 kg pháo nổ.
Trước đó vào khoảng 18 h tối ngày 22 tháng 1, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ.
Phối hợp với đội cảnh sát giao thông công an thị xã Phước Long, công an phường Long Phước.
Xã Phước Tín phát hiện xe ô tô đang lưu thông trên đường dt 759 có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành.
Dừng xe kiểm tra. Tại thời điểm kiểm tra, Huỳnh Văn Phúc là người điều khiển xe chở theo Nguyễn Tấn Anh Khoa.
Qua kiểm tra phát hiện cốp xe ô tô chứa hai thùng giấy cắt tông chứa 20 hộp pháo nổ.
Với tổng trọng lượng là 24,5 kg. Tiếp đó vào lúc 19 h 30 phút tối cùng ngày.
Đối tượng Phạm Nhật Hồng Đăng điều khiển xe máy lưu thông trên trục đường dt 741 thuộc khu phố.
4 phường Long Phước, thị xã Phước Long với nhiều nghi vấn. Thấy lực lượng tuần tra.
Đối tượng đã phóng xe với tốc độ cao hỏng tổ thoát. Các lực lượng đã đuổi theo bắt được đối tượng.
Cùng số tăng vật là 18 hộp pháo nổ trọng lượng 26 kg.